Trần Văn Dũng sinh năm 2004, trú tại huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam, vừa bị cơ quan công an tỉnh Hà Nam khởi tố về tội.
Giao cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 12 năm 2023, sau khi uống rượu tại một đám cưới, một người bạn đã hỏi mượn xe máy của Trần Văn Dũng để đi đón bạn.
Biết người này đã ngà ngà say lại không có bằng lái, thế nhưng Dũng vẫn đồng ý cho mượn xe.
Hậu quả, anh này trên đường đi đã xảy ra tai nạn tự đâm khiến bản thân tử vong.
Theo kết luận giám định của lực lượng chức năng, nồng độ cồn trong máu của người này là 92,04 mg trên 100 ml máu.